Theo đó, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An phát đi quyết định truy tìm Võ Thị Diễm My, 23 tuổi.
Diễm My được truy tìm để triệu tập về phục vụ công tác điều tra liên quan tới vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Trước đó, Công an tỉnh Long An nhận được đơn của người thân Diễm My về việc cô gái này mất tích.
Ngoài ra, thời gian qua, gia đình cũng tố cáo về việc những người ở tỉnh thất Bồng Lai có những hành vi lạm dụng Diễm My.
Nhắc về vụ việc con gái mất tích bấy lâu nay, bà Tuyết Mai cho biết gia đình đã tìm đủ mọi cách để tìm kiếm con.
Nhưng vẫn chưa có kết quả nào rõ ràng.
Bên cạnh đó, trong khi gia đình đang gặp những rắc rối, vợ chồng bà cũng thường xuyên bị cộng đồng mạng tấn công.
Bản thân bà Tuyết Mai từ ngày con gái mất tích cũng thường xuyên đau ốm, nhưng ngày nào chưa tìm thấy con gái.
Bà vẫn phải cố gắng gượng dậy để tìm kiếm con.
Bà Tuyết Mai bật khóc chia sẻ.
Bản thân tôi mất con gái, tôi cũng đã rất đau khổ, vậy mà còn bị cộng đồng mạng tấn công.
Động lực của tôi bây giờ chỉ duy nhất là tìm cho ra con gái mình.
Khi tôi bệnh phải nằm xuống, tôi lại nghĩ đến con gái.
Đó là điều khiến tôi đứng lên, cố gắng để có sức khỏe, để tìm lại con.
Những gì tôi làm chỉ để tìm lại con gái của tôi thôi.
Ngoài ra, tôi không muốn gì khác.
Tôi cũng rất mừng vì cơ quan chức năng đã vào cuộc để giúp đỡ gia đình.
Hy vọng cơ quan chức năng sẽ giúp gia đình sớm tìm ra con gái.
Về phía ông Thắng, bố ruột Diễm My cũng cho hay.
Trước đây, Diễm My hoàn toàn bình thường.
Từ ngày tiếp xúc với những người trong Tỉnh thất Bồng Lai thì thay đổi tính tình.
Ông Thắng cho biết, từ đó nó rất sợ gia đình đưa về nhà.
Bị đầu độc tư tưởng, nó đánh mất đi bản năng con người, là con của ai nó không nhớ được.
Lần thứ hai, tức là lần cuối, nó đi là ngày.
Tháng 6 năm 2020, đến ngày hôm nay cũng chưa có tung tích.
Hiện tại, ông Thắng và gia đình vô cùng lo lắng cho Diễm My.
Con nó đi một ngày đã lo rồi, huống chi nó đi 2 năm mình không biết tung tích.
Giờ chỉ mong cơ quan chức năng hỗ trợ tìm kiếm.
Hiện tại những người có liên quan đến những sai phạm tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã bị bắt tạm giam và điều tra làm rõ.
Cùng với việc công an vào cuộc truy tìm tung tích Võ Thị Diễm My.
Hy vọng những bí ẩn và tin đồn xung quanh cơ sở thờ tự nhiều tai tiếng này.
Sẽ sớm được đưa ra ánh sáng.